Đêm ngày 7 tháng 10 là đêm khó quên với nhiều người khi họ phải chờ những chuyến xe buýt đưa đến điểm trung chuyển để về quê.
Nhiều người lo lắng đến mức chỉ ôm con, địu con chờ đến sáng để lên xe về nhà.
Ngồi bệt một góc ở ta luy đường lúc 2 giờ sáng mùng 7 tháng 10, anh Mua Sành, quê xã Long Hẹ, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Ngồi kể với vợ là chị Hạ Y Sành về việc làm sao để về quê với chiếc xe máy cũ hàng ngày anh Sành đi làm nội thất ở khắp nơi ở tỉnh Bình Dương nay đã bị hỏng.
Chiếc xe máy cũ đã cõng theo gia đình 4 người, mấy túi đồ đã kiệt sức khi về tới chốt kiểm dịch số 1 thành phố Hà Nội, huyện Phú Xuyên.
Đi cả nghìn cây số, tài sản của anh Sành chỉ có vài trăm nghìn trong túi.
Toàn bộ túi đồ đã bị ướt khi gặp cơn mưa lớn ở Hà Tĩnh.
Ngồi nhìn đứa con trai 3 tuổi đang nằm ngủ dưới nền đường.
Anh Sành lộ vẻ mệt mỏi.
Bên cạnh anh, chị Hạ Y Sành vẫn địu con ngồi trên vai, đôi mắt thâm quầng vì mệt mỏi.
Anh Sành kể chuyện trước dịch, hàng ngày làm từ 7 giờ 30 sáng đến tối muộn.
Mỗi ngày làm từ 10 đến 12 tiếng, trưa chỉ ăn vội hộp cơm rồi làm tiếp cho kịp đơn của khách.
Mỗi tháng, công ty trả cho 10 triệu đồng.
Vợ ở nhà vừa chăm con, vừa nhận trông hai cháu của anh công nhân gần nhà nên có tiền mua sữa, mua quần áo cho con.
Rồi dịch ập đến.
Bình Dương, các gia đình xung quanh về quê, anh Sành và vợ cũng gói ghém hành lý rời thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương để về nhà.
Anh Sành tâm sự.
Trước đây, anh nghe lời cậu họ vào Nam lập nghiệp do lương cao, nhiều việc, đi làm vài năm về sửa lại căn nhà.
Nghĩ cảnh làm nương rẫy, trồng ngô vất vả mà chả được bao nhiêu, rồi nuôi cháu lớn 3 tuổi, cháu nhỏ chưa dứt sữa mới 11 tháng tuổi, nên bàn với vợ vào Bình Dương.
Anh Sành dự tính năm nay làm xuyên Tết để kiếm thêm thu nhập.
Nhưng giờ thì chỉ biết về quê.
Sắp tới, nếu dịch ổn, sẽ quay lại Bình Dương vì quen việc, thu nhập cao và không gò bó.
Về sau gia đình anh Sành trong chuyến xe lúc 5 giờ sáng, anh Giàng A Hạ, 20 tuổi và chị Sòng Thị Hến, 15 tuổi, đang ôm hai cháu nhỏ trong lòng.
Theo cha mẹ trong chuyến xe lịch sử, hai cô cậu chưa biết nói gì, chỉ bi bô lẫn xen tiếng khóc đòi quà.
Khi những chiến sĩ công an phát bánh mì, nước lọc, cha mẹ chiều lòng cho mỗi đứa cầm một cái.
Chốc chốc, anh Hạng lại đeo chiếc khẩu trang quá cỡ cho thằng lớn mới lên hai.
Anh Hạng tâm sự, anh làm công nhân sản xuất đế giày ở Bình Dương, lương mỗi tháng 8 triệu, con số chỉ đủ chi tiêu, mua sữa cho con và dư chút ít gửi về quê.
Nhưng dịch bùng phát, cả 3 tháng nay anh không thể trả tiền trọ dù cho chủ nhà đã giảm 50% phí thuê, tiền điện, tiền nước còn sắp đến hạn.
Còn chiếc xe máy cũ, anh để lại cho chủ coi như xí xóa sổ nợ.
Mình về quê.
Không làm gì, chỉ đợi qua dịch thôi.
Hết dịch, mình lại bắt xe về làm nhà máy.
Làm nương cả năm không đủ ăn, không đủ nuôi con.
Anh Giàng A Hạng bộc bạch.
Cũng trong đoàn người trở về quê có anh Lưu Văn Kiến, 39 tuổi, quê tỉnh Lai Châu, cho biết vợ chồng anh vào tỉnh Bình Dương làm công nhân nhưng do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19 đã mất việc 4 tháng qua.
Vợ chồng anh Kiến đã phải đưa ra quyết định khó khăn là chạy xe máy về quê với quãng đường khoảng 1.800 cây, trong khi túi chỉ có đúng 200.000 đồng.
Để có đủ tiền về quê, anh Kiến đã bán chiếc điện thoại rồi cùng vợ đi làm test nhanh.
Anh Kiến chia sẻ, đoàn của anh có 12 người, nếu mọi việc thuận lợi sẽ mất khoảng 4 ngày để về đến Lai Châu.
Cùng trong lúc ngồi chờ xe, chị Chẩu Thị Kính 26 tuổi, làm công nhân ở Bình Dương chia sẻ.
Đầu năm 2021, vợ chồng chị gửi hai con nhỏ cho ông bà nội rồi từ Hà Giang vào Bình Dương để làm công nhân.
Làm được khoảng 5 tháng, do ảnh hưởng của dịch Covid-19, vợ chồng chị Kính mất việc.
Sau khi cân nhắc, vợ chồng chị quyết định hòa vào đoàn người đồng hương đi bộ về quê khi chị đã cuối thai kỳ.
Tôi biết giờ đi bộ rất nguy hiểm, ảnh hưởng tới hai mẹ con, nhưng nếu không về cũng không có tiền để trụ lại.
May mắn là chúng tôi đã nhận được sự giúp đỡ của các tỉnh trong quá trình về quê.
Chị Kính xúc động nói. Trời gần sáng, ngày về nhà đã rất gần.
Vài trăm bà con quê ở Sơn La, Điện Biên, Lai Châu lại gấp gáp thu dọn đồ để tiếp tục chuyến hành trình đặc biệt nhất trong đời.
Tại chốt giao thông số 1 thành phố Hà Nội, có một nhóm thiện nguyện mang tên đội xe không đồng đã phát hơn 3.000 suất ăn dọc đường.
Gồm một chai nước, một hộp sữa, một gói bánh hoặc xôi, bánh bổ sung thêm cho bà con khi dừng nghỉ tại đây.
Anh Lỗ Minh Tuấn, đại diện đội xe không đồng, chia sẻ tới gần sáng ngày 7 tháng 10.
Nhiều người dân đã cạn xăng do không có chỗ đổ xăng dọc đường.
Đội đã điều thêm xe bán tải đi mua xăng và đóng thành từng chai nhựa cho người dân.
Không chỉ vậy.
Cứ mỗi đoàn đi, các thành viên trong nhóm lại xịt khử khuẩn, dọn dẹp rác trước cầu rẽ.
Có lúc, một đoàn người dân về quê lên tới 1.000 phương tiện.
Anh Tuấn nói. Theo kế hoạch, nhóm sẽ phân công 15 đến 20 xe bán tải thay phiên nhau chở đồ hỗ trợ cho bà con.
Cho đến khi nào hết đoàn đưa người về quê.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội cho biết.
Từ 18 giờ ngày 5 tháng 10 đến hết ngày 6 tháng 10.
Công an thành phố phối hợp với các đơn vị chức năng kiểm soát y tế và giám sát.
Dẫn 11 đoàn người đi xe máy từ các tỉnh miền Nam về các tỉnh phía Bắc.
Mỗi đoàn khoảng 250 người đi qua địa phận.